Chùa Cầu là biểu tượng của phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam, là điểm thu hút du khách khi đến với di sản văn hóa này.
Tuy nhiên nhiều năm qua, dòng nước chảy qua kênh dưới chân chùa Cầu bị ô nhiễm nghiêm trọng do nước thải sinh hoạt của người dân.
Và các cơ sở lưu trú thải trực tiếp ra môi trường, gây ảnh hưởng đến hoạt động tham quan du lịch tại di tích Chùa Cầu nói riêng.
Và khu vực trung tâm phố cổ nói chung.
Trước thực trạng trên, UBND tp Hội An đã triển khai nhiều giải pháp, trong đó có triển khai dự án cải thiện chất lượng nước.
Tại khu vực chùa Cầu với tổng mức đầu tư gần 260 tỷ đồng.
Thế nhưng vấn đề môi trường nước bị ô nhiễm vẫn chưa được giải quyết triệt đề, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Hình ảnh này đập vào mắt du khách, cộng với việc mùi hôi thối bốc lên khiến họ chẳng còn nhiều hứng thú để đứng lại lâu hơn.
Nơi công trình kiến trúc độc đáo này. Môi trường nơi đây đang bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Tôi thấy cái gì cũng là văn hóa đó, không phải nó rất là đẹp, rất là tuyệt.
Nhưng mà tôi đi.
Cảnh tôi nhìn thấy dưới cầu là thấy nó nước nó ô nhiễm quá.
Thì cái này là đối với tôi là nếu mà người dân hoặc là với một vai trò người địa phương cũng là làm sao để cho cái cải tạo cái dòng nước này.
Vào cuối năm 2018, dự án cải thiện chất lượng nước tại khu vực Chùa Cầu có tổng mức đầu tư gần 260 tỷ đồng.
Trong đó, chính phủ Nhật Bản viện trợ không hoàn lại 1,1 tỷ yên.
Tương đương khoảng 228 tỷ đồng.
Số tiền còn lại do thành phố Hội An đối ứng.
Dự án đưa vào sử dụng với mục đích sẽ góp phần cải thiện môi trường nước khu vực Chùa Cầu.
Bảo đảm chất lượng nước thải đầu ra đạt tiêu chuẩn xả thải trước khi xả ra kênh Chùa Cầu.
Góp phần cải thiện cảnh quan môi trường, nâng cao giá trị di tích Chùa Cầu.
Nhưng đến nay tình trạng ô nhiễm nguồn nước của kênh mương Chùa Cầu vẫn chưa được giải quyết triệt để. Hiện nay toàn bộ cái nguồn nước thải phát sinh từ các cái phường như Cẩm Phô, Tân An, rồi Cẩm Hà đổ về kênh Ngộ Ồ qua Chùa Cầu thì đã được thu gom xử lý theo cái tiêu chuẩn của Nhật Bản. Chỉ riêng còn một số ít.
Cái lượng nước thải ở khu vực Minh An, ở khu vực đường Phan Chu Trinh là phía sau cái nhà máy là chúng tôi đang tiếp tục xây dựng cái hệ thống để mà bơm trung.
Chuyển về nhà máy thì tiếp tục xử lý, còn hiện nay thì nó vẫn chảy ra Chùa Cầu.
Cho nên cái ô nhiễm của chùa Cầu thì chưa được giải quyết một cách triệt để.
Dù trong thời gian qua, thành phố Hội An đã có nhiều nỗ lực trong việc khắc phục.
Nhưng đến nay tình trạng nguồn nước chảy qua dưới chân chùa Cầu vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Thiết nghĩ tới đây chính quyền tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An cần phải có giải pháp khắc phục hiệu quả hơn.
Trong việc xả rác thải, nước thải ra môi trường nhằm trả lại dòng nước sạch và vẻ mỹ quan cho di tích chùa Cầu Hội An.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo